Sau thời gian dài phải chống chọi với cơn khát do nắng nóng kéo dài ở Nam Trung Bộ.
Những xe nước đầu tiên của chính quyền các cấp đã về tới các ngõ ngách trong từng thôn xóm bản làng.
Mỗi nhân khẩu được hỗ trợ 16 lít nước một ngày, tạm đủ để người dân vùng khô kiệt nước ngầm được nhận niềm vui giải hạn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Thôn Phú Tân 2, xã An Cư, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên có trên 1.100 hộ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều tháng qua, bà con phải mua nước từ những xe vận chuyển tự phát với giá có thời điểm lên đến 60.000 đồng một mét khối.
Đến nay, số hộ thiếu nước sinh hoạt của huyện Tuy An.
Đã lên đến con số 3.534 với trên 16.000 nhân khẩu, chiếm hơn 1/3 số hộ thiếu nước toàn tỉnh.
Những ngày giữa tháng 8 oi bức, từng mét khối nước đầu tiên đã về tới tận nhà, vừa đủ làm mát lòng người dân.

Để đảm bảo có nước sinh hoạt trong mùa nắng hạn này.
Trong khi hiện nay người dân cũng phải đi mua nước.
Để cấp đủ nước cho 3.534 hộ theo định mức 16 lít một nhân khẩu, mỗi ngày huyện Tuy An phải vận chuyển khoảng 260 mét khối.
Phương án được đưa ra là dùng xe bồn của Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Phú Yên với tần suất 32 chuyến một ngày trong thời gian 15 ngày, tổng chi phí 375 triệu đồng.
Thế nhưng với thực trạng nắng nóng ngày càng diễn biến phức tạp như hiện nay, mạch nước ngầm cạn kiệt chưa từng có ở nhiều nơi, việc vận chuyển đủ nước cho người dân sẽ gặp nhiều khó khăn.